Vào chiều tối ngày hôm nay, Bộ Giáo dục Đào tạo đã tổ chức họp báo về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Ngay sau khi kết thúc công tác coi thi đợt 1 của kỳ thi này, Thứ trưởng Nguyễn Hữu Độ chủ trì họp báo.
Số liệu của Bộ Giáo dục Đào tạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay có hơn 900.000 thí sinh dự thi, đạt tỷ lệ 96.
Tổng số thí sinh bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 không thể dự thi là 23.569, chiếm tỷ lệ 2,.
Số thí sinh vi phạm quy chế thi là 18 thí sinh, không có cán bộ vi phạm quy chế thi.
Về thông tin đề toán bị lọt ra ngoài buổi thi vào chiều ngày hôm qua, Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết đã phối hợp với Bộ Công an.
Khẩn trương xác minh, xác định được thí sinh này vi phạm bằng việc mang điện thoại vào phòng thi tại một điểm thi ở Lệ Thủy, Quảng Bình.
Và hiện đang trong quá trình tiếp tục xác minh xử lý.
Nhìn chung, lãnh đạo Bộ Giáo dục Đào tạo đánh giá cao sự vào cuộc của các địa phương với nhiều kịch bản, giải pháp được chuẩn bị chu đáo cho kỳ thi.
Và cho đến thời điểm này, công tác coi thi được đánh giá là thực hiện nghiêm túc, đảm bảo trật tự an toàn, đúng quy chế thi.
Tối nay Việt Nam có thêm 645 ca mắc mới, trong đó 7 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 638 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh là 481 ca, Bình Dương 55, Khánh Hòa 25, Đồng Tháp.
Tháp 17, Vĩnh Long 17, Phú Yên 11, Bắc Giang 6, Cà Mau, Quảng Ngãi, Bắc Ninh mỗi địa phương 4, Hà Nội 4, Bình Phước 3, Hưng Yên 2, Tây Ninh, Hà Giang, Kiên Giang, Bình Thuận, Bến Tre mỗi địa phương là 1.
Trong đó 615 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Tổng số ca mắc trong ngày là 1.314, trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 915 ca.
Trong ngày có 393 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Phố Hồ Chí Minh sẽ trưng dụng khu vực trống tại tòa nhà Thuận Kiều.
Plaza, đường Hùng Vương, quận 5 để làm bệnh viện dã chiến điều trị COVID-19 trong những ngày tới đây.
Theo ghi nhận vào chiều ngày 8 tháng 7, khu vực Block C, tòa nhà Thuận Kiều Plaza đã được phun khử khuẩn.
Công nhân được huy động đến để thi công thành lập bệnh viện giã chiến điều trị COVID-19 tại đây.
Tất cả đều được khai báo y tế bắt buộc theo quy định.
Vật tư y tế cũng đã được chuyển lên các tầng để sớm đưa bệnh viện giã chiến vào hoạt động.
Phục vụ công tác điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Thuận Kiều Plaza có 3 tòa nhà cao 33 tầng, diện tích khoảng 100.000 m.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Việc thành lập bệnh viện giã chiến điều trị COVID-19 tại đây sẽ giảm tải cho bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện điều trị COVID tại Củ Chi.
Đến với một số tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án.
Và tạm giữ Phàng Lao Chìa, chú huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 7 tháng 7 tại thôn Tiên Cầu, xã Hiệp Cường, huyện Kim Động.
Công an huyện Kim Động phát hiện và bắt giữ Phàng Lao Chìa.
Thu giữ 5 gói ni lông bên trong chứa 1 viên nén.
Kết quả giám định cho thấy số chất trên là ma túy dạng methamphetamine với khối lượng trên 99 gram.
Chìa khai nhận mua số ma túy trên của một người Lào tại khu vực biên giới Việt Lào.
Sau đó mang về Hưng Yên bán cho một đối tượng chưa rõ địa chỉ, nhưng sau đó đối tượng này đã trả lại.
Trên đường quay về thì đối tượng bị công an huyện Kim Động phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa tạm giữ hình sự ba đối tượng nữ.
Có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn.
Vào tối ngày 3 tháng 7, lực lượng công an đã bắt quả tang Trần Kim Trang.
Chú huyện Núi Thành đang đánh bạc dưới hình thức ghi số lô đề qua mạng.
Cơ quan công an đã tạm giữ số tiền 140 triệu đồng, 4 điện thoại di động và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua điều tra, Trang đã tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi đề khoảng gần một tháng qua.
Số tiền giao dịch là khoảng gần 100 triệu đồng.
Tổng số tiền tính đến thời điểm bị bắt là gần 3 tỷ đồng.
Tiếp tục điều tra, lực lượng công an bắt giữ hai đối tượng Lê Thị Xuyến và Võ Thị Thoa cùng chú huyện Núi Thành.
Đây là hai đối tượng liên quan đến đường dây đánh bạc của Trang.
Tình hình điều trị.
Tổng số ca bệnh COVID-19 đã được điều trị khỏi là 8.557 và số ca bệnh tử vong là 100.
Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành nghị quyết số 02 2021 NQHDNG về một số chế độ chi đặc thù trong phòng chống dịch COVID-19 của thành phố.
Trong đó Hà Nội sẽ hỗ trợ 100% chi phí xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 theo hướng dẫn của Bộ Y tế, ngoài phần chi trả của Quỹ bảo hiểm y tế nếu có.
Đối tượng được áp dụng hỗ trợ 100% chi phí xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 là các trường hợp phải thực hiện xét nghiệm sàng lọc theo chỉ đạo yêu cầu của Thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội, Bộ Y tế, Sở Y tế Hà Nội, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố Hà Nội trong thời gian phòng chống dịch COVID-19.
Kinh phí hỗ trợ đối với các đối tượng trên do ngân sách nhà nước cấp.
Trong trường hợp việc xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 được đảm bảo từ nguồn viện trợ, tài trợ, hỗ trợ và các nguồn vốn hợp pháp khác, kinh phí bố trí từ ngân sách nhà nước được giảm tương ứng để tránh chi trùng lặp.
Trước đó vào ngày 7 tháng 7, Bộ Y tế đã có công văn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Sở Y tế các tỉnh, thành phố và các cơ sở y tế thuộc Bộ Y tế, y tế các bộ ngành về việc hướng dẫn mức giá thanh toán chi phí thực hiện xét nghiệm COVID-19.
Gồm mức giá xét nghiệm nhanh, xét nghiệm kháng nguyên phát hiện SARS-CoV-2 trên máy miễn dịch, xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real-time PCR từ bệnh phẩm dịch hầu họng.
Ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công văn hỏa tốc về việc điều chỉnh một số biện pháp phòng để chủ động phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong đó quyết định tạm dừng các hoạt động thể dục thể thao ngoài trời bắt đầu từ 18 h ngày 8 tháng 7 cho đến khi.
Có thông báo mới của Ủy ban nhân dân thành phố. Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành, chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Thường xuyên cập nhật diễn biến tình hình dịch bệnh của các tỉnh, thành phố trên cả nước, chủ động xây dựng triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Thuộc ngành lĩnh vực địa bàn quản lý và triển khai chấp hành nghiêm công điện số 13 ngày 7 tháng 7 năm 2021 của Chủ tịch UBND thành phố.
Cùng với đó bố trí các chốt trực cố định và lưu động tại các khu vực có nguy cơ cao như là khu cụm công nghiệp, khu trung cư, cơ sở khám chữa bệnh, trường, chợ, trung tâm thương mại, công viên vườn hoa, các khu vực công cộng.
Phân công lực lượng chức năng thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở, kiểm tra xử phạt những trường hợp vi phạm.
Các đơn vị duy trì chế độ trực 24 trên 24, sẵn sàng triển khai các biện pháp truy vết, khoanh vùng xử lý kịp thời.
Khi phát sinh các ca bệnh hoặc là các trường hợp liên quan.
Cụm cảng hàng không miền Bắc ga Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải thành phố thường xuyên cập nhật và yêu cầu hành khách trên toàn bộ các tuyến vận tải hàng không, đường sắt, đường bộ từ các địa phương khác trở về thành phố thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Trước diễn biến phức tạp, tốc độ lây lan nhanh về dịch bệnh COVID-19 tại các tỉnh thành phía Nam, rất nhiều địa phương đã nhanh chóng triển khai và tăng cường các biện pháp cấp bách nhằm phòng chống dập dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Định cho biết nhằm ngăn ngừa dịch COVID-19 không lây lan xâm nhập vào thành phố biển Quy Nhơn, Bình Định triển khai thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 cho khoảng 30.000 người là cán bộ và người dân toàn thành phố.
Đợt xét nghiệm nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 diện rộng sẽ diễn ra trong vòng 3 ngày, từ ngày hôm nay, ngày 8 tháng 7, tại 37 địa điểm trên toàn địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Từ giờ ngày 8 tháng 7, tỉnh Long An cũng áp dụng cách ly xã hội.
Theo nguyên tắc chỉ thị 16 tại thành phố Tân An và 4 huyện Đức Hòa, Bến Lức, Cần Đước, Cần Giuộc. Các địa phương còn lại áp dụng giãn cách xã hội theo tinh thần của chỉ thị 15.
Những người ngoài tỉnh muốn vào Long An phải có giấy chứng nhận xét nghiệm âm tính không quá 5 ngày.
Còn đối với các chuyên gia, nhà quản lý và công nhân lao động làm việc ngoài tỉnh chưa có xét nghiệm COVID-19 thì không đến nơi làm việc và thông báo địa phương để được xét nghiệm.
trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo từ giờ ngày 8 tháng 7, địa phương tạm dừng các hoạt động.
Cụ thể là các cơ sở kinh doanh dịch vụ quán bar, vũ trường karaoke, phòng game, dạp chiếu phim, cơ sở massage, cơ sở dịch vụ thẩm mỹ.
Tạm dừng hoạt động cho đến khi có thông báo mới các công ty, doanh nghiệp, hộ gia đình kinh doanh ăn uống.
Không được mua bán tại chỗ, chỉ được mua bán bằng hình thức mang về, đặt hàng và thanh toán trực tuyến.
Người giao hàng phải đảm bảo đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Không tập trung quá 10 người tại một điểm ngoài công sở, bệnh viện, trường học, yêu cầu tất cả công dân khi đến về tỉnh Cà Mau.
Cung cấp kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong vòng 3 ngày kể từ ngày có kết quả xét nghiệm.
Thời gian thực hiện kể từ giờ ngày 8 tháng 7 cho đến khi có thông báo mới.
Nhằm tránh ủn tắc giao thông, đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các chốt kiểm soát.
Người và phương tiện vào địa bàn tỉnh An Giang.
Công an tỉnh An Giang đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp và đã mang lại nhiều hiệu quả tích cực.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên tại chốt kiểm soát khu vực Vàm Cống trên tuyến quốc lộ 91.
Do hầu hết các tài xế đều chưa qua xét nghiệm và nếu có thì cũng sẽ là quá thời hạn so với quy định mới của Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên.
Khi các tài xế đến chốt kiểm soát đều phải thực hiện lấy mẫu kháng nguyên theo quy định, dẫn đến tình trạng ủn tắc giao thông.
Trước thực trạng trên, Công an thành phố Long Xuyên chủ động phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh và Công an thành phố Cần Thơ.
Phân luồng ở cả hai chiều nhằm tránh ủn tắc giao thông, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Hiện tại do lưu lượng phương tiện là tham gia rất là đông, cho nên là lực lượng phải phân làm 3 làn để mà điều tiết tất cả các phương tiện vào.
Lần thứ nhất là đối với xe mô tô, xe gắn máy. Lần thứ hai là đối với tất cả các xe ô tô tải.
Và làn thứ ba là làn là dành cho xe ưu tiên.
Là ưu tiên dành cho những xe là xe 4 chỗ, 7 chỗ, xe 16 chỗ và những xe là đã có test nhanh trong vòng 24 tiếng đồng hồ.
Và những ưu tiên luôn là kể cả xe cứu thương đi.
Chúng tôi đã dự đoán được tình hình sẽ gây ra ùn tắc.
Do đó thì công an thành phố Long Xuyên đã chủ động tăng cường thêm cán bộ chiến sĩ phân luồng ở các cái chốt.
Thứ hai là chúng tôi phối hợp với hệ phòng PC08 của An Giang và công an quận Thốt Nốt và PC08 của thành phố Cần Thơ.
Để phân luồng phía bên Thốt Nốt và từ cầu Ghe Sắn trở về phía Long Xuyên để phối hợp hai bên đảm bảo cho tránh ùn tắc giao thông.
Chúng tôi đã tham mưu cho Ban chỉ đạo phòng chống Covid của thành phố để báo cáo Ủy ban tỉnh chỉ đạo Sở Y tế cùng các cơ sở y tế hỗ trợ thêm lực lượng để test nhanh kháng nguyên tại chốt kiểm soát.
Đây là vấn đề cốt yếu để giải quyết cái vấn đề ùn tắc.
Song song đó, lực lượng công an phường.
Và bảo vệ dân phố tham gia tuần tra đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực chốt, đồng thời lắp thêm hệ thống camera tại các khu vực kiểm soát xe mô tô và ô tô nhằm kiểm soát hoạt động khai báo y tế và đảm bảo công tác an ninh trật tự, phòng ngừa trộm cắp xảy ra.
Mặc dù phải chờ đợi nhiều giờ đồng hồ để được test nhanh và lưu thông vào địa phận An Giang, nhưng hầu hết các tài xế đều kiên nhẫn, nghiêm chỉnh chấp hành, thực hiện đúng các thủ tục theo quy định.
Test đó là cái trách nhiệm của tài xế, cái trách nhiệm đó là trách nhiệm chung, cũng tốt cho mình thôi, cái lợi cho anh em, nói chung là gia đình, xã hội.
Với tinh thần trách nhiệm cao độ, hoạt động hết tần suất của các lực lượng, trong ngày đầu đã thực hiện test nhanh gần 1.000 mẫu kháng nguyên, giải quyết cơ bản tình trạng ùn tắc giao thông trên tuyến đường huyết mạch để vào địa bàn An Giang.
Tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Thanh Nhàn, chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội giết người.
Thông tin từ cơ quan điều tra, giữa Huỳnh Thanh Nhàn và ông Hồ Văn Đẹp có hùn tiền bán số lô số đề để hưởng hoa hồng.
Trong quá trình bán số lô số đề, hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Vào khoảng 19 h ngày 28 tháng 6, trong lúc đi lấy tiền số đề, Nhàn đã đâm nhiều nhát khiến ông Đẹp tử vong.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã rời khỏi hiện trường.
Đến khoảng 23 h ngày 30 tháng 6, lực lượng công an đã bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phương.
Công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục huy động thêm lực lượng các đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện, thành phố lân cận.
Để truy tìm nghi can trong vụ án giết người xảy ra trên địa bàn huyện Quảng Ninh vào sáng ngày 6 tháng 7 vừa qua.
Trước đó, một vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Nạn nhân là bà Hà Thị Thiểu.
54 tuổi, trú tại địa phương, bị giết trong vườn nhà với một số vết thương trên người.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định đối tượng Lê Văn Chiễn là con rể của nạn nhân cùng chú địa phương.
Người có liên quan đến vụ án nên đã thông báo truy tìm đối tượng nghi gây án.
Trong đêm ngày 7 tháng 7, có thông tin đối tượng nghi vấn đang lẩn trốn tại khu vực hồ thủy lợi của xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng công an đã huy động hơn 300 cán bộ chiến sĩ của đơn vị, công an các huyện Quảng Ninh, Lệ Thủy và thành phố Đồng Hới cùng phối hợp truy tìm đối tượng.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình yêu cầu các lực lượng tham gia phá án cần đảm bảo tuyệt đối an toàn về người, phương tiện, trang thiết bị.
Nhưng phải đáp ứng các yêu cầu nghiệp vụ, khẩn trương truy tìm hiệu quả, đồng thời phát hiện mạnh mẽ phong trào toàn dân tố giác tội phạm.
Nhằm sớm bắt được nghi can để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án tạm giữ Phàng Lao Chia.
Chú huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào hồi 11 h 55 phút ngày 7 tháng 7 trên đoạn đường quốc lộ 39A thuộc thôn Tiên Cầu, xã Hiệp Cường, huyện Kim Động.
Công an huyện Kim Động đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Phàng Lao Chìa, thu trong người Chìa 5 gói ni lông.
Bên trong chứa 1 viên nén nghi là ma túy.
Kết quả giám định cho thấy số chất trên là ma túy dạng methamphetamine với khối lượng trên 99 gram.
Bước đầu Chìa khai nhận đã mua số ma túy trên của một người Lào tại khu vực biên giới Việt Lào.
Sau đó mang về Hưng Yên để bán cho một đối tượng chưa rõ địa chỉ, nhưng sau đó đối tượng này đã trả lại.
Trên đường quay về thì bị công an huyện Kim Động phát hiện và bắt giữ.
Một đường dây chuyên hoạt động cho vay lãi nặng tại Hà Nội vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đấu tranh triệt phá.
mười ba đối tượng trong đường dây
Đã bị cơ quan công an bắt giữ và khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng.
Cơ quan công an xác định Trần Trung, tức Trung Chọc, là đối tượng đã có hai tiền sự và một tiền án từ năm hai.
Trung cầm đầu tập hợp đàn em là những đối tượng đều có nhiều tiền án tiền sự để hoạt động cho vay với lãi suất cao trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhóm của Trung chủ yếu cho khách hàng vay với hai hình thức.
Vay lãi ngày từ 3.000 cho đến 10.000 đồng một triệu một ngày, tương ứng với lãi suất là 108 cho đến 360.
Hình thức thứ hai là vay bốc họ với mức lãi suất tương đương 120% một năm.
Các đối tượng trong ổ nhóm đều hoạt động theo sự phân công vai trò rõ ràng.
Khi khách hàng đến hạn mà chưa trả, Trung Chọc chỉ đạo đàn em đến tận nhà khách hàng chửi bới, gây sức ép hoặc ngồi chây ý đến khi nào khách hàng trả tiền mới chịu về.
Theo từng nhiệm vụ, Trung đã trả công cho đàn em từ 10 đến 30 triệu đồng một tháng.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 13 đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng.
Cục Cảnh sát Hình sự cũng đề nghị những người đã vay tiền của đường dây do Trần Trung cầm đầu liên hệ ngay với cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông qua điều tra viên Nguyễn Ngọc Sơn, số điện thoại.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa thành công đường dây hoạt động phạm tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng Internet với quy mô lớn.
Đây là chiến công đầu tiên của lực lượng.
phù hợp với học sinh và những học sinh có mức học trung bình có thể đạt điểm sáu bảy

Hôm nay là ngày thi thứ hai của kỳ thi này thì cũng chưa phải là kết thúc.
Thì tôi đề nghị là với tinh thần trách nhiệm cao, chúng ta đã chuẩn bị kỹ rồi.
Thì chúng ta không chủ quan lơ là.
Và ngay sau khi coi thi xong thì đề nghị các tỉnh, các hội đồng thi.
Chủ động triển khai ngay các giải pháp, các biện pháp đã chuẩn bị sẵn.
Để tiến hành công tác chấm thi, bảo đảm là thứ nhất an toàn.
Tuyệt đối là bảo mật, không bị có những sự cố ảnh hưởng đến công tác lưu trữ bài thi.
Và công tác chấm thi bảo đảm nghiêm túc, công bằng.
Đánh giá chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo, ngày thi thứ hai đã diễn ra an toàn.
Nghiêm túc, đúng quy chế. Còn theo báo cáo của các địa phương về Bộ Giáo dục Đào tạo.
Trước buổi thi cuối cùng là kỳ thi được tổ chức nghiêm túc, vẫn kiểm soát tốt dịch bệnh.
Và ngay trong lúc này thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đang tiến hành buổi họp báo.
Kết thúc kỳ thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia 2021.
Kỳ thi được đánh giá là đặc biệt nhất trong lịch sử vì diễn ra trong đợt dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Theo số liệu của Bộ Giáo dục và Đào tạo, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Có hơn 900.000 thí sinh dự thi, đạt tỷ lệ 96,13% tổng số thí sinh bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Nên không thể dự thi là 23.569, chiếm tỷ lệ 2,.
Số thí sinh vi phạm quy chế thi là 18 thí sinh.
Về thông tin đề toán bị lọt ra ngoài vào buổi thi chiều qua, Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết.
Đã phối hợp với Bộ Công an khẩn trương xác minh và xác định được thí sinh này vi phạm.
Bằng việc mang điện thoại vào phòng thi tại một điểm thi ở Lệ Thủy, Quảng Bình.
Và hiện đang trong quá trình tiếp tục xác minh xử lý.
Nhìn chung, lãnh đạo Bộ Giáo dục Đào tạo đánh giá cao sự vào cuộc của các địa phương.
Với nhiều kịch bản, giải pháp được chuẩn bị chú đáo cho kỳ thi.
Có thể thấy là quyết định tổ chức kỳ thi đúng kế hoạch là một quyết định đúng đắn và cần thiết.
Quyết định đó tạo ra áp lực lớn cho Bộ Giáo dục Đào tạo và cả hệ thống chính trị.
Tại các địa phương nhưng lại thuận lợi cho thí sinh và góp phần ổn định kinh tế xã hội.
Của cả nước trong bối cảnh dịch COVID-19 tác động và làm xáo trộn nhiều mặt của đời sống.
Tuy nhiên, để đánh giá thành công hay không còn phải chờ kết quả điểm thi.
Khi đó mới có thể có sự đánh giá một cách toàn diện.
Kính thưa quý vị, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố một số nội dung chỉ đạo quan trọng.
Về công tác chống dịch Covid-19 trong thời gian tới của thành phố.
Và đáng chú ý là thành phố Hồ Chí Minh sẽ áp dụng chỉ thị 16 trên toàn thành phố từ 0 giờ ngày 9 tháng 7.
Bắt đầu từ giờ ngày 9 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh sẽ áp dụng chỉ thị 16.
Giãn cách xã hội toàn địa bàn thành phố 15 ngày.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong nhấn mạnh.
việc chống dịch covid mười chín được xeo nhân
Như một cuộc chiến, do vậy cần quyết liệt hơn với các biện pháp mạnh mẽ hơn.
Siết chặt hơn với mục tiêu đảm bảo an toàn sức khỏe tính mạng người dân là trên hết.
Trong thời gian giãn cách, tạm ngừng các phương tiện vận tải hành khách gồm xe ô tô.
Xe hai bánh, kể cả xe hai bánh công nghệ.
Giao Sở Nội vụ chuẩn bị phương án thay đổi phương thức làm việc của các cơ quan đơn vị nhà nước.
Trên địa bàn tổ chức cho cán bộ công chức viên chức người sử dụng lao động.
Sử dụng công nghệ thông tin và làm việc ở tại nhà chỉ những trường hợp thật sự cần thiết.
Nhưng trực chiến đấu, trực chống dịch, trực cơ quan, cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Xử lý tài liệu mật và các nhiệm vụ cần thiết khác mới đến làm việc tại công sở.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết hiện nay số ca nhiễm Covid-19 tại thành phố tăng nhanh.
Tuy nhiên nguồn lực của thành phố vẫn đảm bảo.
Vì vậy, thành phố đề nghị người dân không cần tích trữ hàng hóa.
Không tập trung đông người tại siêu thị, chợ truyền thống.
Trong thời gian thực hiện giãn cách, người dân vẫn có thể ra khỏi nhà trong trường hợp cần thiết.
Như mua thực phẩm, thuốc men, thực hiện công vụ.
Thành phố đủ lượng hàng cung ứng và các điểm bán phân phối hàng hóa.
Đảm bảo duy trì ổn định, đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Để người dân không tập trung đông người mua sắm tích trữ hàng hóa.
Không đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Và hãy cùng đồng hành trách nhiệm với thành phố để nhanh chóng kiểm soát được dịch bệnh trên địa bàn.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, từ ngày 27 tháng 4 đến 18 h ngày 6 tháng 7.
Thành phố ghi nhận 7.385 ca nhiễm trong cộng đồng, được Bộ Y tế công bố.
Trong đó có 45 bệnh nhân tử vong.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang điều trị 7.118 bệnh nhân dương tính mới.
Có 335 bệnh nhân nặng tại 11 bệnh viện, trong đó có 8 trường hợp cần can thiệp ECMO.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ trưng dụng khu vực trống tại tòa nhà.
Thuận Kiều Plaza, đường Hùng Vương, quận 5 để làm bệnh viện dã chiến điều trị Covid-19 trong những ngày tới đây.
Theo ghi nhận chiều ngày 8 tháng 7, khu vực Block C tòa nhà Thuận Kiều Plaza đã được phun khử khuẩn.
Công nhân được huy động đến để thi công thành lập bệnh viện giải chiến điều trị Covid mười chín.
Tất cả đều được khai báo y tế bắt buộc theo quy định.
Vật tư y tế cũng đã được chuyển lên các tầng để sớm đưa bệnh viện dã chiến vào hoạt động.
Phục vụ công tác điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Thuận Kiều Plaza được xây dựng từ năm 1994 với diện tích xây dựng khoảng 100.000 m2 tại phường 12 quận 5.
Công trình này có 3 tòa nhà cao 33 tầng với hàng trăm nhà ở, phòng chức năng.
Trước đó khi được trưng dụng xây bệnh viện dã chiến, Thuận Kiều Plaza ít được khai thác sử dụng.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, các ca nhiễm còn tăng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì việc thành lập bệnh viện dã chiến điều trị Covid 19 ở Thuận Kiều Plaza sẽ giảm tải cho bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện điều trị Covid 19 tại huyện Củ Chi.
Từ đầu tháng 6 năm 2021 đến nay, nhiều địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục ghi nhận các ca dương tính COVID-19 trong cộng đồng.
Và tại Tiền Giang thì tính đến thời điểm này đã ghi nhận hơn 300 ca mắc.
Và trước tình hình trên, sáng nay ngày 8 tháng 7, Trung tướng Nguyễn Xuân Giác, Tư lệnh Quân khu 9.
Chủ trì cuộc họp triển khai kích hoạt hoạt động bệnh viện dã chiến số 6.
Bệnh viện dã chiến số 6 được thành lập tại tiểu đoàn 261A trung đoàn 2.
Sư đoàn 8 xã Bình Đức, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Với quy mô 300 giường bệnh có khả năng mở rộng lên 500 giường.
Nhân lực chủ yếu của bệnh viện là đội ngũ y bác sĩ của hai bệnh viện Quân y 120, Bệnh viện Quân y 121 và Sư đoàn 8.
Với đầy đủ các trang thiết bị đảm bảo tốt cho các yêu cầu nhiệm vụ.
Trung tướng Nguyễn Xuân Giác yêu cầu các cơ quan chức năng quán triệt tinh thần thần tốc, quyết liệt, hiệu quả, an toàn.
Khẩn trương thực hiện các nhiệm vụ theo kế hoạch.
Cơ quan thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch quân khu chủ động liên hệ với ngành chức năng của tỉnh Tiền Giang.
Bảo đảm các mặt có liên quan để sớm đưa bệnh viện vào hoạt động ngay, đảm bảo an toàn chặt chẽ cho hoạt động của bệnh viện dã chiến.
Đồng thời có phương án dự phòng đội ngũ y bác sĩ để sẵn sàng chi viện khi có tình huống xấu xảy ra.
Trước đó, quân khu 9 cũng đã điều động lực lượng phối hợp hỗ trợ Tiền Giang phun hóa chất khử trùng.
Phòng chống dịch covid mười chín tại các khu vực địa điểm lây nhiễm dịch bệnh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 tại một số địa phương và để tổ chức chạy tàu đạt hiệu quả, tiết kiệm chi phí.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đã cho tạm dừng chạy hai chuyến tàu xuất phát Hà Nội Sài Gòn đến ngày 23 tháng 7.
Từ ngày 9 tháng 7, ngành đường sắt sẽ không bán vé cho hành khách đi từ ga Sài Gòn và đi từ các địa phương khác đến ga Sài Gòn.
Đồng thời tàu cũng không đón khách tại ga Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Không đón và trả khách tại ga Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Từ ngày 10 tháng 7 trở đi, ngành đường sắt chỉ còn chạy đôi tàu se 7, se 8 trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Tuy nhiên, cặp tàu này sẽ không bán vé cho hành khách đi từ ga Sài Gòn đến các ga và đi từ các ga đến ga Sài Gòn.
Hành khách có vé đi tàu từ ga Sài Gòn đi đến các ga hoặc các đoàn tàu bãi bỏ sẽ được bảo lưu vé hoặc liên hệ nhà ga trước giờ tàu chạy để trả vé.
Từ giờ ngày 9 tháng 7, toàn thành phố Hồ Chí Minh thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 nhằm kiểm soát khống chế dịch bệnh Covid-19.
Ủy ban nhân dân tp hcm chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải tạm ngừng hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe ô tô.
Trừ trường hợp vận chuyển cán bộ, nhà quản lý, chuyên gia, công nhân và một số phương tiện taxi chở người dân đi đến bệnh viện, trung tâm y tế trong trường hợp cấp thiết.
Tạm ngừng hoạt động của xe công nghệ hai bánh và xe hai bánh truyền thống vận chuyển hành khách.
Đối với hàng không, hiện nay đã có 9 địa phương tạm dừng tiếp nhận các chuyến bay thương mại tới thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm Hải Phòng, Quảng Ninh, Quảng Bình, Gia Lai, Kiên Giang, Nghệ An, Thanh Hóa, Quảng Nam và Thừa Thiên Huế.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận vừa ban hành quyết định số 1705 về việc thành lập hai chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên tuyến quốc lộ 1A.
Chốt thứ nhất là tại khu vực giáp ranh địa giới hành chính giữa tỉnh Bình Thuận và tỉnh Ninh Thuận trên quốc lộ 1A thuộc huyện Tuy Phong.
Chốt thứ hai là tại khu vực giáp ranh địa giới hành chính giữa tỉnh Bình Thuận và tỉnh Đồng Nai trên quốc lộ 1A thuộc huyện Hàm Tân.
Các lực lượng tham gia làm việc tại chốt này gồm đại diện các đơn vị địa phương như công an tỉnh, chốt trưởng, sở y tế, chốt phó.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Sở Giao thông Vận tải tỉnh đoàn, Ủy ban nhân dân huyện Tuy Phong và Ủy ban nhân dân huyện Hàm Tân.
Có mặt tại chốt kiểm soát dịch bệnh Covid 19 trên quốc lộ 1A tại xã Tân Đức, huyện Hàm Tân.
Các lực lượng tại chốt kiểm dịch này mỗi người một công việc, phối hợp nhịp nhàng cùng nhau thực hiện nhiệm vụ điều tiết, phân luồng giao thông.
Hướng dẫn các phương tiện vào bãi đậu xe để khai báo y tế, kiểm tra việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Xác định lịch trình hoạt động, kiểm soát người phương tiện đi vào địa bàn tỉnh, nhất là người từ vùng có dịch theo quy định.
Kiểm soát tất cả các loại phương tiện vào địa bàn tỉnh Bình Thuận, kể cả xe mô tô gắn máy.
Để làm cái nhiệm vụ.
Dừng tất cả các phương tiện thì thực hiện cái sự chỉ đạo thì lực lượng công an, thanh tra giao thông.
Cũng như là quân sự phối hợp kiểm soát tất cả các phương tiện để ngành y tế.
Để mà quản lý được con người, phương tiện qua địa bàn tỉnh Bình Thuận nhằm kiểm soát được cái tình hình dịch bệnh trong cái tình hình hiện nay.
Chốt còn có nhiệm vụ kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh trên các phương tiện vận tải công cộng vào địa bàn tỉnh.
Đảm bảo an toàn theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Đồng thời xử lý và đề xuất với các cơ quan chức năng xử lý các trường hợp có vi phạm về phòng chống dịch bệnh COVID-19. Khách vô thì mình phải là kiểm tra y tế như là đo thân nhiệt.